Vâng, Sở Tài chính Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc công khai thông tin giá các mặt hàng thiết yếu.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị số 17 CT UBND ngày 23 tháng 7 năm 2021, công điện số 19 CD UBND ngày 21 tháng 8 năm 2021.
Của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố về việc tăng cường các biện pháp thực hiện nghiêm giãn cách xã hội để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, theo biểu giá bán một số mặt hàng thiết yếu của Sở Tài chính, giá các loại gạo như là Hải Hậu, Thái Đỏ, Hương Thơm Thái Dương.
ST25, ST24 Ruby An, Hương Chín Rồng, ST25 Đồng Tháp, Tám Thơm Thái Lan, Tám Xoan Hải Hậu, Tám Thơm Điện Biên, loại túi 5 kg có giá từ 92.900 đến 208.600 đồng một túi.
Các loại thịt nạc thăn, chân giò, thịt xay mít deli có giá từ
mươi năm sáu trăm năm mươi đến 67.960 đồng một hộp 400 g.
Thịt gà công nghiệp làm sẵn có giá 50 đồng một kg, thịt bò thăn 250 đồng một kg.
Rau xanh các loại có giá từ 8.650 đến 11.500 đồng 500 g.
Dầu ăn các loại có giá từ 59.000 đến 266.000 đồng một can, từ 1 lít đến 5 lít.
Giá các loại phở bò, phở gà, mì vi phong từ 6.000 đến 6.700 đồng một gói.
Miến phú hương các vị.